hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi

Sát tại quán karaoke Lucky Star trên đường Phan Văn Trị, phường 11, quận Bình Thạnh làm 5 người thương vong, trong đó nạn nhân tử vong là nhân viên của quán. Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các đồng chí trong bản.